Hôm nay bắt đầu tuần làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ thảo luận nhiều dự án luật quan trọng và tiến hành công tác nhân sự bầu ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 và bầu chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội khóa 14.
Theo chương trình làm việc trong sáng nay, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp. Tiếp theo, Quốc hội tiến hành công tác nhân sự bầu Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua các luật: Luật sửa đổi bổ sung điều 3 Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật cán bộ công chức và Luật viên chức. Sau đó Quốc hội tiến hành công tác nhân sự bầu Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 và bầu chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội khóa 14.